Công an quận 6 đang mở rộng điều tra vụ án này. Thưa quý vị, tại Hà Nội, tính đến trưa nay ngày 7 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết Hà Nội có thêm 29 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 3 ca tại cộng đồng, 24 ca tại khu cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa. Như vậy là trong 18 giờ qua thì Hà Nội có 34 ca dương tính mới, trong đó thì có 4 ca tại cộng đồng. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội vừa ký ban hành công điện số 20 về tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, thành phố sẽ xét nghiệm trên diện rộng cho 100% người dân trên toàn địa bàn để bóc tách các trường hợp F0 ra khỏi cộng đồng, hướng tới mục tiêu khởi động ngay việc phục hồi và thúc đẩy kinh tế tại các vùng xanh, vùng vàng và tiến tới trên cả thủ đô từ ngày 15 tháng 9. Vâng, thưa quý vị.
Theo quy định mới, công an các xã phường thị trấn sẽ tiếp nhận và duyệt cấp giấy đi đường có mã nhận diện QR cho các nhóm là cán bộ, công nhân viên trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu, người làm việc trong các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ công ích thiết yếu. Và bắt đầu từ 6 giờ ngày mai ngày 8 tháng 9, các chốt của thành phố Hà Nội sẽ kiểm soát người và phương tiện theo giấy đi đường mới.
Chính vì vậy mà trong ngày hôm nay.
Nhiều cá nhân tổ chức thuộc các doanh nghiệp đã đến trụ sở công an trên địa bàn để hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên ANTV.
các doanh nghiệp đã đến trụ sở công an trên địa bàn để hoàn tất các thủ tục cần thiết
Trụ sở công an phường Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm đã có nhiều người đến đăng ký làm thủ tục giấy đi đường.
Khi người dân đến trụ sở, mọi thắc mắc sẽ được cán bộ trực hướng dẫn chi tiết và cụ thể để quá trình đăng ký được thuận tiện và nhanh chóng.

Sau khi hồ sơ đã hoàn chỉnh và được phê duyệt, người dân sẽ được cấp giấy đi đường theo đúng quy định.
Khi người dân đến đây là họ nhìn đọc cái thông báo và sau đó là họ gửi cái và phát cho họ một cái tờ kê khai về thông tin doanh nghiệp.
Trong đó có địa chỉ email, số điện thoại. Sau khi ấy xong thì họ có thể ra về.
Và sau khi về thì công an phường sẽ thông qua hệ thống phần mềm thì chúng tôi tương tác gửi email lại cho doanh nghiệp.
Đồng thời doanh nghiệp đọc cái thông báo này thì có thể thực hiện được toàn bộ cái thao tác.
Sau khi mà doanh nghiệp cung cấp đầy đủ thông tin cũng như xác minh xong thì công an phường cấp giấy.
Và sẽ hẹn người dân.

Hòm thư của em, sau đấy hòm thư đấy em trả lời trên cái hệ thống mã QR cho anh danh sách nhân viên của mình đi làm. Sau.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm soát của thành phố sẽ kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố, ra vào vùng 1 theo giấy đi đường mới.
Chính vì vậy, công tác cấp giấy đang được cơ quan chức năng đẩy nhanh tiến độ.
Ngoài việc tiếp tục và xử lý hồ sơ trực tiếp, cán bộ chiến sĩ thường xuyên túc trực cả ngày lẫn đêm để kiểm tra thông tin.
Trả lời từng địa chỉ mail, hồ sơ gửi đến để kịp thời cấp giấy đi đường cho đúng đối tượng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày qua, lực lượng công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng truy vết nhanh những trường hợp liên quan đến các hàng chục ca bệnh F0.
Phát hiện tại các khu công nghiệp ở Quảng Ngãi để khoanh vùng và khống chế dịch bệnh lây lan.
Sau khi xuất hiện ổ dịch covid mười chín ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi với 19 dân thực hiện phong tỏa.
Trên 20 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Quảng Ngãi tăng cường làm nhiệm vụ đứng chốt tuần tra kiểm soát xử lý người vi phạm.
Quá trình làm việc là gặp một số khó khăn.
Như là về cái ca làm việc.
Của những ca bệnh là họ không làm theo ca mà họ làm là có hàng họ mới làm.
Nên họ không nhớ được cái thời gian họ đi làm cũng như là thời gian sinh hoạt để tổ truy vết thực hiện việc truy vết của mình.
Ngoài ổ dịch liên quan tới chi nhánh công ty Hoi Silent tại khu công nghiệp Ship và ổ dịch ở xã Nghĩa An.
Với nhiều ca bệnh liên tục được ghi nhận và đã lây lan.
Ra khu công nghiệp và các địa phương khác.
Ổ dịch mới tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tenchai ở khu công nghiệp Quảng Phú với 14 ca covid mười chín.
Được ghi nhận vào sáng ngày 6 tháng 9.
Khu công nghiệp Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi phải thực hiện phong tỏa 33 doanh nghiệp.
Trên 40 cán bộ chiến sĩ tăng cường tham gia truy vết và đứng chốt.
Trên địa bàn phường Quảng Phú là có hai doanh nghiệp có các ca nhiễm.
Thì phường đã chỉ đạo và tiến hành khẩn trương ngay cái việc huy động các lực lượng để bố trí.
Chốt kiểm soát thứ nhất là điểm phong tỏa tại nhà nghỉ Minh Hằng là có một ca F0 làm tại công ty Tiến Thành.
Hiện nay tại nhà nghỉ là có 38 công nhân nghỉ trọ tại cái khu vực này.
Thì phường cũng đã bố trí các lực lượng chốt phong tỏa tại cái khu dân cư này.
Hiện có 33 doanh nghiệp tại khu công nghiệp Quảng Phú đang được phong tỏa.
Để triển khai xét nghiệm sàng lọc covid mười chín cho toàn bộ công nhân người lao động.
Liên quan đến ổ dịch công ty trách nhiệm hiệu hạn Tên Trai.
Ban quản lý yêu cầu ubnd tỉnh áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở mức nguy cơ rất cao.
Tại các địa phương có công nhân thuộc công ty này lưu trú.
Sau khi mà nhận được cái thông tin của báo chí và thông tin có người liên quan đến cái nhiễm F0.
Thì ban quản lý là có bộ phận là lập cái danh sách của nhà máy ở các cái địa phương.
Huyện, thành phố.
Và thị xã Đức Phổ để mà gửi ngay về cho chủ tịch các cái địa phương.
Cùng phối hợp trong cái vấn đề truy vết và nắm thông tin để mà triển khai cái công tác phòng dịch.
Hiện công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương.
Khoanh vùng sàng lọc truy vết xét nghiệm đối với tất cả công nhân người lao động liên quan đến ổ dịch mới này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Văn Phú sinh năm 1977, Đinh Văn Mơ sinh năm 1988.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy sinh năm 1990, cùng chú tại huyện Long Mỹ.
Và Võ Thị Huỳnh sinh năm 1979, trú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người dân.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7, Đinh Văn Phú và vợ là Võ Thị Huỳnh.
Cùng hai vợ chồng em trai của Phú là Đinh Văn Mơ, Nguyễn Thị Cẩm Thúy.
Thuê xe ô tô 7 chỗ đi từ phường Tam Bình, tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Về nhà cha ruột ở ấp 1 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Sau khi đến nơi, bốn người đến trạm y tế xã Thuận Hòa khai báo y tế.
Và xuất trình giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Được bệnh viện tp Thủ Đức cấp một ngày trước đó.
Khi đó thì ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín xã Thuận Hòa.
Ra quyết định cách ly y tế tại nhà đối với Phú, Huỳnh, Mơ, Thúy 7 ngày.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 7.
Tuy nhiên khi về nhà, bốn người này không chấp hành theo quyết định cách ly mà tiếp tục với những người thân trong gia đình.
Cũng như nhiều người bên ngoài hết thời hạn cách ly, Phú, Huỳnh, Mơ và Thúy.
Đều có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Qua điều tra, cơ quan chức năng chứng minh có 12 người bị lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Từ bốn người này, trong đó có một người tử vong.
Và những người nhiễm bệnh này tiếp tục lây cho nhiều người khác.
Ở các xã Thuận Hòa, Xà Phiên, Thuận Hưng của huyện Long Mỹ.
Sau thời gian điều trị, Đinh Văn Phú, Đinh Văn Mơ, Nguyễn Thị Cẩm Thúy khỏi bệnh.
Và được về nhà từ cuối tháng 7 đến nay.